Một vụ sạt lở ta luy vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến cho ba căn nhà bị tác động, 7 người bị mắc kẹt và vùi lấp.
Vụ việc xảy ra vào lúc khoảng hơn 2 giờ sáng ngày hôm nay tại hẻm 36 Hoàng Hoa Thám.
Nối với đường Khe Xanh, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Vào thời điểm trên, một ta luy cao khoảng 30 mét đã bất ngờ vỡ đổ kéo theo nhiều đất.
Ập xuống ba căn nhà bên dưới.
Lúc này có 7 người đang ngủ thì bị đất đá vùi lấp, mắc kẹt trong nhà.
Nhận được tin báo, lãnh đạo UBND tỉnh thành phố Đà Lạt, lực lượng công an đã trực tiếp có mặt.
Tại hiện trường chỉ đạo lực lượng phương tiện nhanh chóng tìm kiếm các nạn nhân.
Hiện trường sạt lở rộng khoảng 3.000 m hai, có độ sâu khoảng 3 đến 5 mét.
Tại ngôi nhà 4 tầng có 5 người mắc kẹt đã sập đổ tầng hầm và một tầng trệt.
Nghiêng 30 độ, rất nguy hiểm nên công tác cứu nạn cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, sau khi xác định được vị trí của người bị nạn, lực lượng chức năng đã khẩn trương đục tường.
Tiếp cận nạn nhân, đồng thời dùng kích thủy lực cùng với cây chống thép chống sập và đảm bảo an toàn, cắt điện toàn bộ khu vực.
Đến 4 giờ 50 phút sáng cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận cứu được 5 nạn nhân.
Trong đó hai người sức khỏe ổn định, ba người được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Hiện công tác cứu hộ hai nạn nhân tiếp theo vẫn đang được công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với chính quyền địa phương tiếp tục thực hiện.